Cho đến 18 giờ ngày hôm qua, Việt Nam ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới, nâng tổng số ca mắc lên 153.
Hai trong số 5 bệnh nhân này là những người từ nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong khoảng thời gian từ ngày 21 cho đến ngày 23 tháng 3, được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ba ca còn lại lây từ các bệnh nhân bị nhiễm bệnh từ trước đó.
Cụ thể, bệnh nhân số 149 là nam, 40 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Ngày 23 tháng 3, bệnh nhân đến sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN36 của Vietnam Airlines.
Bệnh nhân số 150 là nam, quốc tịch Việt Nam, 55 tuổi, trú tại phường Tân Định, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân về nhà và từ ngày 14 cho đến ngày 18 tháng 3.
Bệnh nhân có đi tới nhiều nơi và tiếp xúc với nhiều người.
Bệnh nhân số 151 là nữ, quốc tịch Brazil, 45 tuổi, trú tại phường Thảo Điền, quận 2, tp Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là đồng nghiệp tiếp xúc gần với bệnh nhân số 124.
Bệnh nhân số 152 là nữ, quốc tịch Việt Nam, 27 tuổi.
Trú tại phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp hcm.
Bệnh nhân là chị gái sống cùng nhà với bệnh nhân số 127 là nam nhân viên của quán bar Buddha.
Bệnh nhân số 153 là nữ, quốc tịch Việt Nam, 60 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ngày 23 tháng 3, sau khi xác định ca số 143 mắc covid mười chín.
Bệnh nhân và hai người bạn chung phòng được chuyển đến bệnh viện Giã chiến Củ Chi để cách ly, theo dõi và lấy mẫu bệnh phẩm.
Phát biểu tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vào sáng ngày hôm qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ sẽ xử lý nghiêm chính quyền địa phương nếu để xảy ra việc tập trung trên 20 người.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Đặc biệt là chính quyền các cấp cũng phải tăng tốc triển khai các biện pháp mạnh.
Nhằm phát hiện sớm, cách ly kịp thời, khoanh vùng dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của người dân.
Trong đó yêu cầu người đứng đầu chính quyền các cấp tạm dừng tất cả các hoạt động hội họp.
Và các sự kiện có trên 20 người, dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo.
Đóng cửa các dịch vụ không cần thiết như massage, vũ trường, quán karaoke.
dạp chiếu phim, bia hơi, nhà hàng ăn uống, các điểm tham quan du lịch vui chơi giải trí.
Thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ cần đóng cửa toàn bộ các hoạt động dịch vụ không cần thiết.
Trừ dịch vụ cung cấp thực phẩm, dược phẩm.
Thời gian thực hiện các chủ trương này từ giờ ngày 28 tháng 3 năm 2020.
Và được triển khai trong một vài tuần và có thể xem xét kéo dài thêm sau đó.
Thủ tướng biểu dương Bộ Công an đã gõ cửa từng nhà cùng với các lực lượng khác.
Giả soát, báo cáo chính phủ kịp thời về tình hình người nước ngoài và người Việt Nam nhập cảnh từ ngày 7 tháng 3.
Theo đó đã điều tra được hơn 81.000 người nhập cảnh, bao gồm cả người Việt Nam và người nước ngoài.
Việc Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị thượng đỉnh trực tuyến G20 trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Nhằm khẳng định trách nhiệm đóng góp của ASEAN và Việt Nam vào nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế trong phòng chống dịch COVID-19.
Hiện Việt Nam vẫn được nhiều nước ca ngợi bởi cách ứng phó nhanh nhạy, công tác phòng chống dịch bệnh quyết liệt và hiệu quả.
Tiếp tục với các tin tức quốc tế, thưa quý vị, dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 do chủng virus corona mới SARS-CoV-2 gây ra vẫn đang tiếp tục lây lan rộng trên toàn cầu.
Tính tới đêm ngày hôm qua, thế giới đã ghi nhận hơn 490.000 ca nhiễm với hơn 22.000 ca tử vong.
Tại 198 quốc gia và vùng lãnh thổ. Tại tâm dịch châu Âu, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết là đã nhận thấy một số tín hiệu đáng khích lệ.
Trong bối cảnh tốc độ lây nhiễm ở điểm nóng Italia đang chậm dần.
Song cơ quan này khẳng định rằng vẫn còn quá sớm để nhận định rằng giai đoạn tồi tệ nhất đã qua đi.
Dự kiến Trung Quốc sẽ hỗ trợ Italia thiết lập một bệnh viện dã chiến tại vùng Marche.
Và sẽ đi vào hoạt động trong vòng 3 ngày với khoảng 60 giường bệnh điều trị tích cực.
Một đội ngũ gồm 50 bác sĩ, 80 y tá, 30 kỹ thuật viên Trung Quốc.
Những người từng trực tiếp tham gia cuộc chiến với COVID-19 tại Vũ Hán cũng sẽ đến hỗ trợ.
Trong bối cảnh dịch bệnh bủa vây, nhiều nước châu Âu đã ban bố các biện pháp mạnh mẽ nhằm ngăn chặn virus lây lan.
Trong đó có việc đóng cửa biên giới, phong tỏa các thành phố, tạm đình chỉ các hoạt động sản xuất và kinh doanh.
Hay thực hiện giãn cách xã hội.
WHO cho biết sẽ sớm tiến hành đánh giá các tác động cũng như hiệu quả của từng biện pháp này.
Song cũng cảnh báo những ảnh hưởng mà dịch COVID-19 để lại sẽ rất nghiêm trọng và cần một thời gian dài để hồi phục.